Với nhiều người cũng là dịp cùng nhau tưởng nhớ những người thân của họ đã mất vì Covid-19.
Mùa dịch vừa rồi, nhiều người mắc Covid-19, thế nên Giáng sinh năm nay ở nhiều xóm đạo không.
Rầm rộ như mọi khi cũng là để chia sẻ với những gia đình đã có mất mát sau đợt dịch.
Hôm cả bố và chồng tôi ra đi trong cùng một ngày, tôi vẫn không thể nào quên được cảm giác lúc đó.
Giáng sinh năm nay, gia đình tôi mất đi hai thành viên nên sẽ không trang trí gì, chỉ treo một ngôi sao Noel thôi.
Mọi người trong nhóm cũng bàn nhau không làm gì nhiều nhằm mục đích tưởng niệm những người đã mất vì Covid-19.
Với Giáng sinh năm nay, tôi tin bất kỳ ai cũng chỉ cầu mong điều an lành đến với mọi người.
Sau cùng, việc được nhìn thấy nhau khỏe mạnh, trao cho nhau những yêu thương mới là điều đáng quý nhất.
Trong đêm Noel và tận hưởng không khí náo nhiệt của.
Những ngày cuối năm, nhiều cư dân mạng đã chia sẻ những cách thức đón Giáng sinh có phần đặc biệt hơn so với mọi năm.
Tại các tuyến phố trung tâm, chụp ảnh check-in tại nhiều địa điểm. Khẩu trang là điều không thể thiếu.
Hay tại xung quanh khu vực nhà thờ lớn Hà Nội, công tác kiểm soát được chặt chẽ.
Chỉ những người có giấy mời và có kết quả test nhanh âm tính mới được di chuyển vào bên trong.
Nhiều cư dân mạng chia sẻ cảm xúc của mình về mùa Giáng sinh năm nay.
Dù không đông vui nhưng mùa Giáng sinh năm nay cũng có cái hay riêng là gia đình quây quần bên nhau như mấy chục năm về trước.
Cùng tụ tập bên hang đá nhỏ, cầu một năm mới an lành, hạnh phúc hơn.
Từ đó giúp mọi thành viên trong gia đình có thêm thời gian bên nhau, tạo khoảng lặng cần thiết, tĩnh tâm và hướng về gia đình nhiều hơn.
Thay vì ra ngoài thì năm nay chúng tôi tự đặt thức ăn về quây quần bên nhau, vừa gọn lẹ, tránh đông đúc, đánh dấu một mùa Giáng sinh bình an.
Một năm đã qua mà phần lớn thời gian ở trong nhà vì Covid.
Mong sang năm có thể làm được nhiều điều hơn. Và Noel sang năm, mọi người được cùng nhau vui vẻ, chúc nhau nhiều điều bình an.
Giáng sinh an lành đến tất cả mọi người và dịch bệnh sớm đi qua.
Giáng sinh năm nay dù có phần trầm lắng hơn, nhưng trên hết tất cả đều mong sự an lành và hạnh phúc.
Hãy cùng chúng tôi gửi những lời chúc tốt đẹp nhất tới tất cả mọi người và chia sẻ trên fanpage của truyền.

Chỉ còn ít thời gian nữa là đến hạn xử phạt xe kinh doanh vận tải không lắp camera giám sát theo đúng quy định.
Để đẩy nhanh tiến độ lắp camera trên phương tiện vận tải hành khách từ 9 chỗ trở lên, thì mới đây Chính phủ đã có công văn yêu cầu các cơ quan chức năng tiếp tục triển khai đẩy mạnh các giải pháp để hoàn thành đúng tiến độ.
Thực tế cho thấy để kịp tiến độ thì nhiều doanh nghiệp đang tiếp tục triển khai lắp đặt theo đúng quy định của Nghị định 10 và Nghị quyết 66/2021 của Chính phủ.
Hiện các địa phương đang triển khai những giải pháp như thế nào sau chỉ đạo mới nhất?
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây của chúng tôi.
Bến xe Giáp Bát, thành phố Hà Nội. Để kịp hoàn thành tiến độ lắp camera cho các phương tiện của mình, doanh nghiệp này đã triển khai lắp đặt nốt những phương tiện còn lại.
Theo chủ doanh nghiệp, hiện toàn bộ gần 100 xe của doanh nghiệp này đã được lắp camera giám sát theo Nghị định 10 của chính phủ.
Đặc biệt, việc lắp camera giám sát sẽ giúp cho doanh nghiệp dễ dàng hơn trong việc quản lý vận tải.
Trước đây là phải 3 cam, nhưng bây giờ thực tế chỉ cần một cam.
Xóa bỏ 2G và bây giờ lắp 4G để tạo điều kiện giám sát chặt chẽ tốt hơn, kiểm soát được chặt chẽ hơn trong xe và toàn bộ sự hành trình đi lại của lái phụ xe.
Khi quẹt thẻ chỉ một lần thôi, chứ không phải quẹt qua hai lần, một lần là sẽ giám sát được lái xe thay đổi đúng thời gian, đến độ 4 tiếng một lần.
Cùng với những lợi ích trong việc quản lý vận tải, khi xe có camera giám sát thì ý thức của lái xe sẽ được nâng lên.
Sẽ không còn những hình ảnh dừng đỗ trái phép, đón khách dọc đường, chở quá số người quy định.
Đặc biệt, khi dịch Covid-19 vẫn còn phức tạp như hiện nay, camera giám sát sẽ là giải pháp hữu hiệu để phòng chống dịch từ xa.
Nhắc nhở từ lái xe, hành khách tuân thủ nghiêm ngặt việc đeo khẩu trang.
Đồng thời, cơ quan chức năng cũng dễ dàng trích xuất khi có những sự cố xảy ra.
Mình có thể thuận tiện xem lại, ví dụ có vấn đề gì xảy ra mình thuận tiện mình xem lại được.
Đồng thời thì lái xe cũng có trách nhiệm cao hơn khi doanh nghiệp lắp cam có lợi cho doanh nghiệp.
Camera giám sát là một trong những cái thiết bị mà rất.
Có hiệu quả cho công tác cả quản lý nhà nước và doanh nghiệp.
Như chúng ta đã đi khảo sát ở nhiều doanh nghiệp thì cho thấy là hiện nay các doanh nghiệp sử dụng cho cái việc mà lắp đặt camera.
Để mà quản lý của doanh nghiệp rất là hiệu quả.
Ví dụ như là giám sát cái việc là.
Theo đánh giá của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, mặc dù đã có nhiều văn bản yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Đôn đốc các đơn vị kinh doanh vận tải.
Khẩn trương thực hiện lắp camera trên xe kinh doanh vận tải theo lộ trình.
Nhưng tỷ lệ lắp vẫn chưa cao.
Điểm đáng chú ý, nhiều sở giao thông vận tải đã vận dụng linh hoạt cho phép lắp trước những xe hoạt động.
Còn phương tiện chưa hoạt động chưa phải lắp.
Vì thế, vận tải khách chỉ mới phải lắp trước khoảng từ 10 đến 30% xe.
Và điều này cũng hoàn toàn phù hợp khi hiện nay vận tải hành khách cũng chưa hoạt động hết công suất.
Trên cơ sở rà soát toàn bộ số liệu của các đơn vị vận tải trên địa bàn của 30 quận huyện thị xã của thành phố Hà Nội.
Chúng tôi đã giao cho lực lượng thanh tra của các địa bàn đến từng doanh nghiệp để tổ chức tuyên truyền.
Và hướng dẫn cho các doanh nghiệp để triển khai thực hiện việc lắp đặt camera theo đúng quy định.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Về khẩn trương thực hiện nghiêm quy định lắp đặt camera trên xe ô tô kinh doanh vận tải.
Theo Nghị định 10 và đồng thời yêu cầu đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với xe ô tô tham gia hoạt động kinh doanh vận tải không thực hiện đúng quy định.
Đến thời điểm này có thể nói là thời điểm nước rút theo cái nghị quyết của Chính phủ.
Và chúng tôi cũng được biết là các doanh nghiệp vận tải mặc dù là chịu cái sự ảnh hưởng thiệt hại của Covid.
Nhưng mà cũng đang rất là nỗ lực để mà triển khai thực hiện.
Đúng và đủ điều kiện kinh doanh theo quy định của Nghị định của Chính phủ.
Sau cái thời hạn quy định thì sẽ thực hiện các cái xử lý vi phạm theo đúng quy định của Nghị định 100 và các cái thông tư hướng dẫn.
Thống kê cho thấy, thời điểm hiện tại có 15 tỉnh thành phố đạt tỷ lệ đã lắp đặt camera giám sát trên phương tiện kinh doanh đang hoạt động.
Đạt trên 70%. Trong đó, một số địa phương đã đạt 100% như là Bạc Liêu, Kiên Giang hay Hậu Giang.
cũng theo thông tin một
Cũng theo thông tin mới nhất từ Bộ Giao thông Vận tải.
Thời gian tới sẽ tạo điều kiện tối đa trên tinh thần hỗ trợ doanh nghiệp.
Đặc biệt khi có quy định pháp luật về vấn đề này, buộc các doanh nghiệp phải ra soát lại để có lộ trình thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 thì bất cứ ai cũng có thể trở thành F0.
Nếu như không biết tự bảo vệ.
Nhất là hiện nay tại Hà Nội mỗi ngày hơn 1.000 ca mắc mới.
Trong thời gian gần đây, nhiều gia đình có tâm lý lo lắng và tìm mua tích trữ sẵn những thuốc điều trị bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, việc tìm mua thuốc như vậy có đảm bảo chất lượng hay không?
Trong trường hợp nào thì cần dùng thuốc.
Ngành y tế cần có sự chủ động như thế nào để đảm bảo năng lực điều trị cho người dân yên tâm?
Trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì chúng tôi có cuộc trao đổi với bác sĩ Nguyễn Hồng Hà.
Nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Xin trước tiên là xin được trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, cảm ơn. Xin chào quý vị khán giả của đài truyền hình An ninh TV. Vâng.
Trước khi bắt đầu cuộc trao đổi, xin mời bác sĩ Nguyễn Hồng Hà cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi một đoạn clip tổng hợp của chúng tôi ngay sau đây.
Theo Bộ Y tế.
Việc lợi dụng tâm lý lo lắng và nhu cầu dự trữ thuốc điều trị COVID-19 và tình trạng thiếu hụt túi thuốc C.
Gói thuốc được cấp cho bệnh nhân COVID-19 có chứa thuốc Monopiravir đang thử nghiệm lâm sàng.
Một số đối tượng đã giao bán trên mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến.
Các loại thuốc điều trị COVID-19 có dược chất Monopiravir là thuốc đang được thử nghiệm lâm sàng.
Hoặc thuốc nước ngoài chứa dược chất Monopiravir, Favipiravir chưa được cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Việc mua, bán, sử dụng các thuốc không được phép lưu hành trên thị trường này.
Là vi phạm nghiêm trọng quy định của luật dược và tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người dân.
Giảm hiệu quả phòng chống dịch và nguy cơ thuốc giả, thuốc nhập lậu.
Vâng, quay trở lại với cuộc trao đổi ngày hôm nay thì có thể thấy rằng là.
Cái tâm lý lo lắng của người dân hiện tại là hoàn toàn có cơ sở.
Tuy nhiên, việc mua thuốc dự trữ như vậy thì có phải là một việc nên làm hay không, thưa bác sĩ?
Covid-19 là một cái bệnh dịch mới mà nguy hiểm.
Và chính vì vậy cho nên là rất nhiều các cái viện nghiên cứu cũng như các nhà nghiên cứu các nước.
Tập trung nghiên cứu các cái thuốc để ức chế cái sự sao chép của virus.
Và đã nhiều thuốc được nghiên cứu nhưng mà cũng nhiều thuốc không được tác dụng.
Và hiện nay thì có một số thuốc đã qua cái thử nghiệm thì thấy cái tính an toàn.
Cũng như là cái hiệu quả.
Của nó cũng có tác dụng ức chế cái sự sao chép virus.
Giảm cái số bệnh nhân nhập viện cũng như là giảm cái nhóm bệnh nhân chuyển nặng và tử vong.
Thí dụ như một số thuốc dạng uống như là Molnupiravir rồi Favipiravir.
Và hiện nay mới có là thuốc Paxlovid của hãng Pfizer và có một thuốc tiêm Remdesivir.
Thì một số thuốc này thì cho đến bây giờ thì bắt đầu được.
Cái cấp phép khẩn cấp của một số quốc gia, trong đấy thì có cả FDA của Mỹ.
Mặc dù đã được cấp phép nhưng mà cái theo dõi cái tính an toàn và hiệu quả của nó.
Vẫn phải được tiếp tục tiến hành.
Cho đến nay những cái thuốc này thì ở Việt Nam chúng ta cũng đã qua các con đường.
Thì chúng ta cũng đã có một số thuốc và đang tiến tới cái việc mua cũng như là.
Nhượng bản quyền để sản xuất trong nước.
Nhưng mà ở các cơ sở điều trị thì hiện nay vẫn có các cái thuốc để điều trị covid 19.
19 ức chế cái sự sao chép virus.
Cái việc mà điều trị sớm nó cũng khi mà bắt đầu có triệu chứng.
Cũng sẽ giúp cho cái việc giảm cái tỷ lệ nhập viện cũng như là chuyển nặng.
Nhưng mà khi thị trường thì tất cả những cái thuốc ấy bán cho nhà nước thì được độc quyền và mua theo cái lít xăng.
Thật sự thì còn các cái thuốc trôi nổi thị trường thì thật sự là trong cái lúc này.
Chúng ta rất khó nói cái chất lượng nó như thế nào và ai quản lý.
Cái thuốc này, cái việc mà những cái kẻ xấu lợi dụng sản xuất thuốc giả rồi đưa vào.
Thì chúng ta có thể rất khó.
Thứ hai là chính cái sự nhu cầu nó không cần thiết mà khan hiếm.
Dẫn đến cái việc tăng giá nó làm rối loạn thị trường.
Đặc biệt là chúng ta thấy.
Là khi mà nhiều người người ta tích trữ thì nó sẽ gây ra cái khan hiếm trên thị trường.
Và cái người thực sự cần dùng thì lại không có.
Thì nhà nước chúng ta đang cố gắng đảm bảo các cái thuốc điều trị Covid sớm.
Có thể điều trị ở cái giai đoạn đầu ở nhà.
Vậy thì khi mà người dân có kết quả dương tính thì ngay thời điểm đó họ cần phải xử trí như thế nào thưa ông? Vâng.
Chúng ta biết là khi người ta tự xét nghiệm thấy dương tính.
Chúng ta cần báo cho y tế cơ sở.
Để mà có điều kiện để khẳng định.
Đấy là mình nhiễm SARS-CoV-2.
Khi mà nhiễm covid 2 thì cái điều quan trọng là chúng ta bình tĩnh.
Và cũng đừng quá lo lắng.
Vì cũng rất nhiều cái trường hợp là nhiễm nhưng mà không triệu chứng hoặc là nhẹ.
Thì chúng ta theo dõi sức khỏe của chúng ta về mặt sốt.
Đặc biệt là cái biểu hiện đầu tiên.
Các cái biểu hiện khi nó khởi phát bệnh.
Các cái triệu chứng.
Như là sốt.
Đau họng.
Rồi mệt mỏi.
Đặc biệt là mệt mỏi.
Các cái rối loạn khác.
Đặc biệt là theo dõi cái sức khỏe của chúng ta.
Là quan trọng.
Cái điểm thứ hai.
Là mình phải tránh lo lắng.
Có thể ăn uống đầy đủ.
Cũng như là vẫn có thể tập luyện.
Nhưng cái điều quan trọng là chúng ta phải cách ly.
Tránh cái việc lây nhiễm cho những người trong gia đình.
Trong gia đình.
Và chúng ta.
Chú ý rằng là.
Các đối tượng.
Mà cao tuổi.
Họ có bệnh nền.
Mà khi có triệu chứng lâm sàng.
Thì chúng ta phải liên hệ với y tế.
Để được theo dõi.
Và được đưa đi bệnh viện.
Lúc cần thiết.
Nếu chuyển nặng thì cần thiết.
Vâng, như vậy là đối với từng.
Và được điều trị thuốc kháng virus sớm.
Ở các đối tượng.
Mà có nguy cơ.
Bị chuyển nặng.
Có ý kiến cho rằng là.
Đối với những F0.
Khi mà dùng kháng sinh.
Nếu như không đúng thời điểm.
Và không theo chỉ định của bác sĩ.
Thì cũng rất có thể.
Gây nên tình trạng là kháng.
Và có nhiều biến chứng hơn.
Vậy thì ông có thể phân tích.
Cụ thể hơn về điều này.
Cái điều này đúng như vậy.
Thì chúng ta biết.
Đây là một cái bệnh.
Thì kháng sinh.
Cho nó không có tác dụng.
Đối với virus cả.
Kháng sinh chỉ có tác dụng.
Khi mà ở giai đoạn nặng.
Có các.
Bội nhiễm.
Thể vi khuẩn.
Thì lúc ấy thuộc cái chỉ định của bác sĩ.
Ở trong bệnh viện.
Cho nên chúng ta không cần phải dùng kháng sinh tại nhà.
Và khi mình dùng tràn lan.
Thì nó dẫn đến cái hiện tượng.
thuốc sau này
điểm thứ hai là
Thuốc sau này.

trong cơ chế bệnh sinh
thì chúng ta thấy
Về.
Thuốc chống đông.
Thì rõ ràng là chúng ta thấy.
Trong cơ chế bệnh sinh.
của nhiễm covid mười chín
khi mà tổn thương phổi
Khi mà tổn thương phổi.
Và xuất hiện.
Cái hiện tượng.
Các cái cục máu đông nhỏ.
Ở trong các cái mao mạch phổi.
Nó dẫn đến.
cái hấp thu oxy
từ trong phổi ra vào máu
và xuất hiện
cái hình tượng

nó dẫn đến
cái hấp thu oxy

Như vậy thì thuốc chống đông nó là con dao hai lưỡi.
Chỉ dùng khi nó có hiện tượng đông máu ở trong các cái mao mạch phổi.
Đặc biệt là lúc ấy nó sẽ xuất hiện các cái triệu chứng khó thở.
Cũng như là tổn thương phổi, viêm phổi.
Và phải thở oxy thì lúc ấy là cái chỉ định mới dùng.
Thường thường những trường hợp như vậy thường nằm ở bệnh viện để điều trị.
Và thuốc chống đông hiện nay người ta đánh giá tác dụng vẫn là những cái thuốc tiêm.
Thí dụ như là heparin trọng lượng phân tử thấp hoặc heparin.
Thì sử dụng ở trong bệnh viện.
Chứ còn các cái thuốc dạng uống thì chưa thấy đánh giá có nhiều hiệu quả rõ rệt.
Vì vậy cho nên là đối với thuốc chống đông.
Thì phải dùng đúng lúc thì sẽ có hiệu quả tốt.
Nhưng nếu mà chúng ta dùng thừa thì nguy cơ chảy máu.
Đối với corticoid cũng vậy.
Corticoid là cái thuốc mà ức chế cái phản ứng viêm.
Khi mà cái phản ứng của cơ thể đối với virus mà ở mức độ bình thường vừa phải.
Thì nó sẽ giúp cho cơ thể khỏi bệnh.
Nhưng mà cái mức độ mà phản ứng quá mức.
Tức là nó dẫn đến các cái tổn hại các cơ quan do cái đáp ứng viêm ấy.
Thì chúng ta mới dùng corticoid.
Và chính có ít thể dùng lúc ấy mới.
Nếu dùng sớm nó nguy hiểm.
Nó sẽ làm cho virus tăng phát triển.
Vâng, điều quan trọng là vẫn phải theo các chỉ định của các y bác sĩ đúng không ạ?
thưa bác sĩ nguyễn đồng hà
thưa bác sĩ nguyễn đồng hà
Trong thời gian vừa qua thì đã có rất nhiều những phản ánh của người dân.
Về việc là người bệnh F0 không liên lạc được với nhân viên y tế.
Và điều này cho thấy phần nào đó là cái hệ thống y tế cơ sở của chúng ta đang bị quá tải.
Vậy theo ông, ngành y tế cần có những cái kịch bản.
Để tăng cường năng lực y tế như thế nào?
Để người dân có thể được tư vấn và cấp thuốc điều trị tại nhà?
Hiện nay thì qua cái chỉ thị của Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thì chúng ta thấy là bắt đầu tăng cường cái vấn đề y tế cơ sở.
Thì trước đây theo cái cơ.
Cấu ban đầu bình thường thì trước đây.
Cái phòng y tế hoặc là cái y tế phường cũng lực lượng nó còn rất là yếu.
Nhưng mà tùy tình hình dịch khác nhau.
Rồi chúng ta sẽ thiết lập các cái gọi là trạm y tế lưu động.
Để có thêm các cái hỗ trợ từ tuyến trên đến.
Hoặc là hỗ trợ từ các lực lượng chi viện.
Để làm tăng cường cái nhóm mà có thể tiếp cận.
Chúng ta quản lý theo địa dư để làm thế nào.
Không bỏ sót được một ai.
Và cố gắng là mình phát hiện được các cái bệnh nhân mà chuyển biến nặng.
Hoặc là bệnh nhân có nguy cơ nặng.
Để mình đưa đến bệnh viện kịp thời để mà điều trị.
Hoặc là điều trị sớm tại nhà.
Bằng các cái thuốc kháng virus.
Chẳng uống được chỉ định của thầy thuốc.
Cho nên tất cả các bệnh nhân covid.
Cần phải được tiếp cận với các thầy thuốc khi cần thiết.
Với những trao đổi, những khuyến cáo của bác sĩ Nguyễn Hồng Hà.
trong cuộc trao đổi ngày hôm nay
Thì chúng ta có thể thấy rằng là.
F0 khi mà có triệu chứng.
Thì hãy xin ý kiến của bác sĩ trước khi dùng thuốc.
Và đối với F1 thì chỉ cần thực hiện cách ly tốt.
Và theo dõi sức khỏe, không cần dùng thuốc.
Và chúng ta dự phòng bằng cách là sẽ thực hiện tốt.
Khuyến cáo 5K, ăn uống đủ chất.
Và nghỉ ngơi hợp lý.
Và có thể bổ sung thêm một số loại vitamin thiết yếu.
Một lần nữa thì xin được trân trọng cảm ơn bác sĩ Nguyễn Hồng Hà.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.